Do ảnh hưởng của đợt gió mùa đông bắc tràn xuống Lào Cai nên nhiệt độ giảm mạnh, một số nơi xuất hiện mưa phùn rải rác.
Tại Sapa thì sáng nay nhiệt độ đo được ở mức 7,6 độ C.
Các trạm khí tượng trong khu vực quan trắc được nhiệt độ tại các huyện của tỉnh Lào Cai đều giảm sâu so với ngày hôm trước.
Trong đó khu du lịch Sapa rét nhất ở mức 7,6 độ C, kèm theo sương mù dày đặc, gây ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân trong những ngày đầu năm mới.
Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, ngày và đêm nay, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng sâu xuống Lào Cai, khiến nền nhiệt độ các địa phương tiếp tục giảm thấp hơn.
Để bảo đảm an toàn, huyện Sapa đã khuyến cáo người dân chủ động phòng tránh rét cho gia súc, che kín chuồng trại và dự trữ thức ăn, tránh thiệt hại khi thời tiết xấu kéo dài.
Du khách khi tham gia các tour du lịch phải trang bị đầy đủ các thiết bị bảo đảm an toàn.
Các xe du lịch khi di chuyển qua thị trấn Sapa phải đi chậm, chú ý quan sát và giữ khoảng cách an toàn.